Theo thông tin từ Điện Kremlin cho biết, ngày 16 tháng 4, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã điện đàm với Tổng thống Iran.
Ông Ebrahim Raisi, sau vụ tấn công chưa từng có của Tehran nhằm vào Israel vào đêm 13 tháng 4.
Theo đó, Điện Kremlin cho biết ông Putin đã kêu gọi các bên kiềm chế xung đột.
Bày tỏ quan điểm rằng Moscow không ủng hộ việc xuất hiện một mặt trận đối đầu mới tại Trung Đông.
Tổng thống Putin cho rằng một cuộc xung đột mới sẽ gây thêm nhiều hậu quả tàn khốc cho khu vực.
Đáp lời Tổng thống Nga, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi nói.
Tehran đã giảm bớt quy mô cuộc tấn công vào Israel vào đêm 13 tháng 4.
Nhấn mạnh rằng Iran không lo ngại việc leo thang căng thẳng hơn nữa dù phía Israel có hành động đáp trả.
Cả hai nhà lãnh đạo cho rằng nguyên nhân sâu xa dẫn đến tình hình căng thẳng tại Trung Đông.
Là do những bất hòa giữa người Palestine và người Do Thái chưa được giải quyết.
Ông Putin và ông Raisi kêu gọi một lệnh ngừng.
Bắn ngay lập tức ở Gaza, nơi đang diễn ra xung đột giữa Israel và phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas.
Kiểm soát dải Gaza thuộc Palestine, cũng như thúc đẩy viện trợ nhân đạo và tạo điều kiện cho một cuộc đàm phán hòa bình.
Phía Iran cho biết cuộc không kích vào Israel nhằm đáp trả cuộc tấn công mà Tehran cáo buộc do Israel thực hiện.
Nhằm vào tòa nhà ngoại giao của Iran ở Damascus, Syria hồi đầu tháng.
Lực lượng phòng vệ Israel cho biết, cùng với Mỹ và Anh,
Israel đã vô hiệu hóa được 99% trong số gần 300 máy bay không người lái.
Và tên lửa phóng vào Israel.
Trong khi Tehran tuyên bố không có kế hoạch thực hiện thêm hành động nào sau vụ tấn công ngày 13 tháng 4.
Israel cảnh báo đang chuẩn bị hành động đáp trả.
Tổng thống Iran lưu ý rằng các hành động của Iran về bản chất là bị ép buộc và hạn chế.
Đồng thời, ông nhấn mạnh rằng Tehran không quan tâm đến việc căng thẳng leo thang hơn nữa.
Theo tuyên bố của Điện Kremlin, Moscow và Tehran có ý định mở rộng các dự án cơ sở hạ tầng chung.
và hợp tác trong các lĩnh vực khác.
Trong quá trình trao đổi quan điểm về các vấn đề liên quan trong quan hệ Nga-Iran.
Hai bên đã thể hiện quan điểm chung, mong muốn mở rộng hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Bao gồm việc thực hiện các dự án cơ sở hạ tầng cùng có lợi.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói rằng.
Cuộc khủng hoảng hiện nay ở Trung Đông là kết quả của một kế hoạch thất bại khác của Mỹ.
Theo bà Zakharova, Mỹ đã làm mọi cách để cô lập tình trạng này và cô lập Israel.
Khỏi cơ hội dựa vào luật pháp quốc tế chỉ vì tham vọng của chính Mỹ.
Rất nhiều thứ đã bị đe dọa. Điều đó đã dẫn đến điều gì?
Dẫn đến một cuộc khủng hoảng chưa từng thấy trong lịch sử gần đây của khu vực.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga cho biết Moscow đang trông cậy vào các quốc gia trong khu vực.
Nhằm giúp giải quyết các vấn đề hiện tại bằng các biện pháp chính trị và ngoại giao.
Sau khi cuộc không kích của Iran nổ ra. Moscow đã nhiều lần cảnh báo rằng.
Việc thiếu giải pháp cho nhiều cuộc khủng hoảng ở Trung Đông.
Chủ yếu ở khu vực xung đột Palestine-Israel sẽ càng làm leo thang bất ổn.
Nga thường duy trì mối quan hệ tốt với tất cả các cường quốc ở Trung Đông.
Tuy nhiên, cuộc xung đột ở Gaza đã làm sứt mẻ mối quan hệ của họ với Israel.
Và Moscow đã tăng cường quan hệ quân sự và chính trị với Iran.
Trước đó, trong cuộc điện đàm giữa Bộ trưởng Ngoại giao Iran với người đồng cấp Đức.
Annalena Baerbock đã nói rằng nếu Israel tiếp tục phiêu lưu và làm tình hình trở nên trầm trọng hơn.
Phản ứng sẽ xảy ra ngay lập tức và thậm chí còn lớn hơn.
Ông Abdollahian nói rằng mục tiêu của Tehran là cảnh báo Israel về những hậu quả.
Có thể xảy ra khi vượt qua ranh giới đó.
Ngoài ra, ông Abofa Amui, người phát ngôn Ủy ban Chính sách Đối ngoại và An ninh Quốc gia.
Của Quốc hội Iran khẳng định Tehran sẵn sàng triển khai các loại vũ khí.
Chưa từng sử dụng trước đây nếu cần thiết.
Ông Amui nhấn mạnh rằng Iran đã phát triển chiến lược toàn diện cho tất cả các kịch bản có thể xảy ra.
Trong trường hợp Israel leo thang trả đũa, vũ khí đã sẵn sàng cho giai đoạn đáp trả thứ hai.
vốn chưa từng được sử dụng trong cuộc xung đột với Israel.
Lầu Năm Góc đang lo ngại về bất kỳ rủi ro tiềm ẩn nào mà căng thẳng hiện tại ở Trung Đông.
Có thể gây ra cho hàng nghìn binh sĩ Mỹ đồn trú trong khu vực.
Iran vẫn được biết là có nhiều loại tên lửa trong kho vũ khí của mình.
bao gồm cả tên lửa đạn đạo tầm trung và tầm ngắn.
Ngoài ra, Tehran còn thử nghiệm thành công tên lửa siêu nhanh Kheibar 3.
Về vũ khí nguyên tử, Iran đã ký thỏa thuận hạt nhân với 6 cường quốc thế giới vào năm 2015.
Theo đó, nước này cam kết hạn chế chương trình hạt nhân để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt quốc tế.
Mặc dù vậy, vào năm 2018, Mỹ đã rút khỏi thỏa thuận và áp đặt các lệnh trừng phạt mới đối với Iran.
Dẫn đến việc Tehran từ bỏ tuân thủ các nghĩa vụ của mình.
Iran đã nhiều lần tuyên bố rằng chương trình hạt nhân của họ hoàn toàn vì mục đích hòa bình.
và không tìm cách phát triển vũ khí hạt nhân. Nhưng rất nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại về khía cạnh quân sự của quá trình làm giàu.
Uranium và khả năng phát triển vũ khí hạt nhân trong tương lai.
3 ngày sau cuộc tập kích quy mô lớn bằng tên lửa tầm xa và máy bay không người lái của Iran vào Israel.
Vào đêm 13 tháng 4, nội các chiến tranh của Israel chưa công bố biện pháp đáp trả chính thức của nước này.
Tuy nhiên, cả giới chính trị và tướng lĩnh quân đội Israel liên tiếp khẳng định.
Việc tấn công đáp trả vào Iran là không thể tránh khỏi.
Trong một tuyên bố chiều 16 tháng 4, người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel.
Chuẩn đô đốc Daniel Hagari nêu rõ, Iran không thể không bị giáng trả vì cuộc tấn công quy mô.
Lớn chưa từng có chống Israel. Trong khi đó, thành viên nội các chiến tranh Israel.
Cựu tư lệnh quân đội Benny Gantz cho biết, Israel sẽ lựa chọn thời gian và địa điểm.
Thích hợp để đáp trả cuộc tấn công của Iran, nhấn mạnh rằng Iran chính là mối đe dọa với Israel.
Về phần mình, giới chức Iran tiếp tục khẳng định nước này không muốn leo thang căng thẳng nhưng sẵn.
Sàng đáp trả không khoan nhượng mọi hành vi lấn tới từ Israel và đồng minh.
Quan điểm này được Tổng thống Iran Ebrahim Raisi nêu bật trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga.
Thứ trưởng Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani nhấn mạnh tại cuộc họp báo ở Tehran. Trong đó.
Quan chức ngoại giao Iran khẳng định đòn giáng trả tiếp theo của nước này với bất kỳ cuộc gây hấn.
Mới nào của Israel sẽ là ngay tức thì trong giây lát. Trước thái độ cứng rắn của cả hai phía.
Dư luận khu vực cũng như quốc tế lo ngại một cuộc tấn công trả đũa gây hậu quả nghiêm trọng.
Của Israel vào Iran có thể làm bùng phát một cuộc xung đột toàn diện, nhấn chìm cả khu vực Trung Đông.
Liên quan đến những căng thẳng tại Trung Đông, vào ngày 14 tháng 4 theo giờ Mỹ, tức ngày 15 tháng 4 theo giờ.
Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có cuộc họp khẩn ngay sau khi Iran tiến hành vụ tấn công.
Israel bằng 300 máy bay không người lái và tên lửa trong ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương để đáp trả vụ.
Đại sứ quán Iran ở thủ đô Damascus của Syria ngày 1 tháng 4. Phát biểu tại cuộc họp,
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres nhấn mạnh, Hiến chương Liên Hợp Quốc cấm sử dụng vũ lực.
Chống lại sự toàn vẹn lãnh thổ hoặc độc lập chính trị của bất kỳ quốc gia nào. Ông cũng lên án hành.
Động tấn công Israel của Iran và cho biết Trung Đông đang trên bờ vực. Người dân trong khu vực đang đối.
Mặt với nguy cơ thực sự của một cuộc xung đột toàn diện tàn khốc, bây giờ là lúc để xoa dịu và xuống.
Thang. Phó đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Robert Wood cũng kêu gọi Hội đồng Bảo an lên án dứt khoát.
Tấn công của Iran, đồng thời cảnh báo Iran sẽ phải chịu trách nhiệm nếu Tehran hay các lực lượng.
Ủy nhiệm có động thái nhắm vào Mỹ hoặc có thêm hành động đối với Israel. Phát biểu tại cuộc họp.
Của Hội đồng Bảo an, đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia nói.
Các nước đều biết rõ rằng, theo luật pháp quốc tế, việc tấn công vào một cơ quan đại diện ngoại giao.
Là nguyên nhân khơi mào chiến tranh. Đại diện của Nga thẳng thắn cho biết, nếu các cơ quan đại diện.
Của phương Tây bị tấn công, các vị sẽ không ngần ngại đáp trả và chứng minh lập trường của mình.
Tại căn phòng này, bởi vì đối với các vị, những gì liên quan đến các phái đoàn đại diện và các công dân.
Phương Tây là thiêng liêng và cần phải được bảo vệ. Ông Vasily Nebenzia còn chỉ trích, hôm nay, Hội đồng
Bảo An đang chứng kiến một màn đạo đức giả và tiêu chuẩn kép của phương Tây, thậm chí có phần khó chịu.
Khi phải chứng kiến. Ngay khi khai màn tập kích, phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc đã tuyên bố tấn công.
Israel là phù hợp với Điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc. Theo đó, Tehran có quyền tự vệ chính đáng.
Đáp lại cuộc tấn công ngày 1 tháng 4 của Israel vào đại sứ quán của Iran ở Syria.
Trong nhiều thập niên đối đầu gay gắt giữa Israel và Iran, chưa có một cuộc tấn công nào của Iran.
Vào lãnh thổ Israel. Vụ tấn công đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4 đã vượt quá dự đoán của nhiều chuyên gia.
Theo dõi tình hình Trung Đông. Ông Aliva, giám đốc chương trình nghiên cứu Iran của tổ chức nhóm.
Khủng hoảng quốc tế cho rằng Iran và Israel đang kéo toàn bộ khu vực vào tình.
Chưa từng có tiền lệ. Đây là giai đoạn vô cùng nguy hiểm và những hậu quả tiềm tàng đều là thảm họa.
Tình hình hiện nay và các nỗ lực xung quanh Israel-Iran được ví như lấy giấy gói lửa.
Bởi bất kỳ hành động vội vàng và tính toán sai lầm nào của các bên đều có thể châm ngòi xung đột.
Cho khu vực vốn được xem như thùng thuốc nổ của thế giới.
Nhưng cũng theo giới quan sát, Israel cùng Mỹ và một số đồng minh rõ ràng đã biết được việc Iran.
Sẽ tấn công trực tiếp vào Israel bằng tên lửa và máy bay không người lái.
Dù không có quan chức nào trực tiếp nói ra, ai cũng hiểu khoảng cách hơn 1.500 km giữa Israel và Iran.
Theo đường chim bay đã góp phần giúp Tel Aviv có thêm thời gian bảo vệ an toàn lãnh thổ của mình.
Gần như ngay sau khi drone và tên lửa Iran rời bệ phóng để hướng thẳng về Israel.
Nước này đã cùng đồng minh có sự báo động và tuyên bố sẵn sàng bắn hạ các vật thể đang bay đến.
Theo tờ New York Times đưa tin ngày 15 tháng 4 giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã can ngăn Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Mở một cuộc tấn công đáp trả ngay lập tức hành động của Iran.
Theo báo cáo, một số thành viên nội các chiến tranh của Israel đã ủng hộ việc tiến hành một đòn đáp trả.
Song xét đến cuộc tấn công của Iran không gây ra những thiệt hại nghiêm trọng.
Cùng với trao đổi của ông Biden và ông Netanyahu, phía Tel Aviv đã quyết định hủy bỏ tấn công trả đũa.
Nội các chiến tranh của Israel cũng đã họp bàn vào chiều 14 tháng 4 giờ địa phương.
Song cuộc họp đã kết thúc mà chưa đưa ra bất kỳ quyết định nào về phản ứng.
Theo các nhà phân tích, cuộc tấn công của Iran xét về quy.
Mô thì thấy vô cùng ác liệt với hàng trăm tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái được phóng đi từ Iran.
Tuy nhiên, nếu để ý một chút, Iran đã chọn ngày nghỉ cuối tuần vào ban đêm khi rất ít người ra khỏi nhà để tấn công nhằm giảm thiểu thương vong.
Mặt khác, cuộc tấn công của Iran chủ yếu nhằm vào khu vực thưa dân cư như sa mạc Negev, cao nguyên Golan, cũng nhằm tránh thiệt hại cho dân thường.
Cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Chiến tranh và nội các Israel dưới sự chủ trì của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Tuy tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ Tehran, nhưng chủ yếu tập trung bàn các biện pháp đối phó với cuộc tấn công của Iran.
Mỹ, đồng minh chiến lược của Israel, cũng chỉ tuyên bố ủng hộ Israel tự vệ.
Trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Netanyahu sau cuộc tấn công của Iran, Tổng thống Joe Biden khẳng định ủng hộ mạnh mẽ Israel.
Nhưng đồng thời bày tỏ mong muốn giải quyết cuộc xung đột bằng các biện pháp ngoại giao.
Một cuộc chiến mới bùng nổ giữa Tel Aviv và Tehran sẽ ảnh hưởng đến lá phiếu ủng hộ cử tri Mỹ đối với ông Biden.
Người đang có tham vọng ở Nhà Trắng thêm một nhiệm kỳ nữa.
Trong khi đó, các nước phương Tây tuy lên án cuộc tấn công của Iran nhưng cũng không muốn tình hình bùng nổ leo thang hơn nữa.
Nga, Trung Quốc, các nước Ả Rập và nhiều nước khác trong cộng đồng quốc tế bày tỏ lo ngại, kêu gọi Israel và Iran kiềm chế.
Tránh để tình hình leo thang hơn nữa.
Một cuộc chiến tranh tổng lực sẽ đẩy khu vực Trung Đông vốn đang hết sức căng thẳng và lan rộng.
Do cuộc chiến tại dải Gaza vào một vòng xoáy bạo lực mới nguy hiểm, không ai mong muốn.
Aviv không thể cùng một lúc chiến đấu trên nhiều mặt trận, còn Tehran đang chịu nhiều biện pháp trừng phạt của Mỹ và phương Tây.
Một cuộc chiến tranh với Israel sẽ đẩy Iran vào tình thế vốn đã hết sức khó khăn, càng khó khăn hơn nữa.
Iran tấn công Israel với mục tiêu chính không phải muốn gây xung đột với nhà nước Do Thái.
Mà để cảnh báo Israel không được tái diễn các hành động tương tự đánh vào các cơ quan ngoại giao và lợi ích của Iran nữa.
Đồng thời để thể hiện sức mạnh quân sự của Iran, vai trò của Iran không thể thiếu được ở khu vực cũng như trên thế giới.
Trên thực tế, Iran đã tuyên bố kết thúc chiến dịch quân sự.
Và sau đợt tấn công vừa qua đến nay, không bắn thêm quả tên lửa và máy bay không người lái vào lãnh thổ Israel nữa.
Israel tuyên bố sẽ đáp trả khốc liệt, nhưng đến nay vẫn chưa có hành động gì cụ thể.
Cộng đồng quốc tế đã quá mệt mỏi với cuộc xung đột Nga-Ukraine và Israel-Hamas.
Một cuộc chiến Israel-Iran nếu xảy ra sẽ không chỉ ảnh hưởng tới hòa bình, an ninh và ổn định khu vực Trung Đông.
Mà còn tác động tiêu cực đến toàn bộ tình hình chính trị, kinh tế trên cấp độ toàn cầu.